Thưa quý vị, hiện sinh viên của nhiều trường đại học cao đẳng và trung cấp đã quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh để tiếp tục học tập.
Trước vụ việc nam sinh viên mất tích và tử vong khi đi nhập học, các trường đại học đã ra nhiều thông báo nhằm nhắc nhở, cảnh báo và bảo vệ sinh viên của mình.
Các trường học cũng đã cùng với các đoàn thể có nhiều hoạt động để hỗ trợ tân sinh viên.
Cũng như nhiều sinh viên năm nhất, em Dương Ngọc Minh Châu quê tỉnh Bến Tre vẫn còn cảm thấy bỡ ngỡ khi trở thành tân sinh viên ở một đô thị nhộn nhịp như thành phố Hồ Chí Minh.
Kể từ khi vụ việc nam sinh viên vào tp Hcm nhập học mất tích và tử vong xảy ra, Dương cũng được gia đình căn dặn thêm rất nhiều để bảo vệ bản thân mình ở một môi trường mới. Sau khi mà nghe cái vụ việc của nam sinh viên, phụ huynh cứ nhắc nhở em là ra đường không nên đi.
Theo một người lạ nào khác và không nên tin người quá nhiều, nên phòng bị cho mình những cái kỹ năng tốt để tránh được những người xấu. Em thì em ở dưới tỉnh em lên thì em cần cái tư vấn về ký túc xá và nhà trọ, thì em đã tới phòng công tác sinh viên để được hỗ trợ là tư vấn cho em những cái ký túc xá nào gần trường, thuận tiện cho việc đi lại của em và hỗ trợ cho em về giảm tối thiểu cái phần tiền để em chi cho nhà trọ và ký túc xá.
Mặc dù nguyên nhân tử vong của nam sinh viên đã được cơ quan chức năng xác định là do tự tử, nhưng trước những nguy cơ có thể xảy đến với tân sinh viên bất cứ lúc nào giữa chốn phồn hoa đô hội với nhiều cạm bẫy như thành phố Hồ Chí Minh, các trường đại học đã triển khai nhiều giải pháp để bảo vệ sinh viên của mình.
Ngay trong cái sinh hoạt đầu khóa, rồi trong các buổi sinh hoạt lớp hay trong các buổi học online thì và kể cả trong các trang thông tin của nhà trường thì luôn luôn có những cái bài viết cảnh báo, ví dụ như là dụ dỗ về tham gia vào bán hàng đa cấp, hay là dụ dỗ tham gia một số cái đường dây, hay là nhiều khi các bạn không biết là người ta dụ người ta cho tiền hay là người ta cho học bổng, thì tất cả những cái đó thì nên trao đổi với phòng công tác sinh viên.
Nếu thật sự có lợi thì phòng công tác sinh viên sẽ tư vấn và giúp cho các bạn nhận những cái phần học bổng đó, hay là giúp cho các bạn có thêm việc làm, nhưng mà làm sao đảm bảo việc học.
Và an toàn cho các bạn. Và bắt đầu từ ngày 21 tháng 2 này thì tất cả các bạn sẽ học trực tiếp 100%. Và nhà trường đang chuẩn bị trong một tháng này là có đầy đủ các đội hình về an ninh trật tự, rồi nhà trọ, rồi đội hình kể cả gọi là xe ôm, rồi đội hình Grab để chở tư vấn miễn phí hết cho các bạn.
Bên cạnh các trường đại học thì các đoàn thể tại tp hcm cũng có nhiều hoạt động tiếp sức cho tân sinh viên.
Trước đó, từ ngày 13 tháng 2, Trung tâm hỗ trợ học sinh sinh viên tp hcm đã ra quân nhiều đội hình sinh viên tình nguyện.
Tại các bến xe miền Đông và bến xe miền Tây để hỗ trợ tân sinh viên ở các tỉnh đến tp hcm nhập học.
Các sinh viên tình nguyện tại bến xe miền Đông cho biết, từ khi vụ việc nam sinh viên tử vong xảy ra.
Thì đa phần các bạn ở tỉnh lên thành phố khi đến bến xe đã dè dặt hơn khi tiếp xúc với người lạ và có người thân đi cùng.
Tuy nhiên, đội hình này vẫn tiếp tục duy trì đến ngày 20 tháng 2, hỗ trợ sinh viên và người nhà khi các bạn vừa đến bến xe.
Thì tụi em kiểu là chỉ hỗ trợ mấy bạn nữ ra khiêng đồ hoặc là khiêng hỗ trợ mấy bạn tìm cái bến xe buýt để hỗ trợ cái chi phí.
Thì khi mà mấy bạn cần tìm nhà trọ thì tụi em đã có sẵn những cái nhà trọ uy tín, những cái chủ trọ rất là ổn định và tụi em đã check qua hết toàn bộ rồi.
Thì tụi em vẫn sẽ hỗ trợ các bạn và các bạn sẽ có nhiều sự lựa chọn.
Và vấn đề thứ hai nữa là mấy bạn cần tìm về vấn đề việc làm thì mấy bạn đã có sẵn những cái việc làm mấy bạn muốn.
Mà mấy bạn lên mấy bạn chỉ hỏi thêm mình những cái về thông tin gọi là như.
Chỗ đó như thế nào, làm như thế nào, ra làm sao.
Tụi em cũng chỉ hỗ trợ thêm thông tin, cung cấp thêm thông tin cho các bạn về cái việc làm đó thôi ạ.
Dẫu biết rằng các em tân sinh viên sẽ có nhiều bỡ ngỡ khi bước chân vào môi trường học tập, sinh sống hoàn toàn khác.
Nhưng các trường đại học, các tổ chức đoàn thể trên địa bàn tp hcm vẫn luôn song hành để hỗ trợ các em khi cần thiết.
Nhưng quan trọng hơn hết là các em phải có nhận thức và tự ý thức bảo vệ bản thân mình.